Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tiếp tục diễn ra với việc tiến hành các thủ tục bỏ phiếu phê chuẩn.
Việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Với tỷ lệ 460 trên 460 các đại biểu Quốc hội đã tham gia bỏ phiếu kín về việc phê chuẩn bổ nhiệm.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao. Trước khi biểu quyết thông qua danh sách thành viên ban kiểm phiếu.
Bằng biểu quyết điện tử, đại biểu đã nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu.
Trần Văn Túy trình bày tờ trình của Chủ tịch Quốc hội về dự kiến danh sách thành viên ban kiểm phiếu.
Quốc hội phê chuẩn đề nghị các chánh án Tòa án Nhân dân tối cao về việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Bằng hình thức bỏ phiếu kín. Kết quả bỏ phiếu sẽ được công bố vào đầu giờ phiên làm việc chiều nay.